Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì cuộc họp với các bộ ngành có liên quan để ra soát tình hình hợp tác hai nước Việt Nam Lào.
Chuẩn bị cho kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam và Lào, dự kiến sẽ được tổ chức vào đầu tháng 12 tới tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh tầm quan trọng của kỳ họp Ủy ban Liên Chính phủ Việt Lào lần thứ 43.
Trong bối cảnh hai nước đều đang tích cực chuẩn bị đại hội đảng và xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn mới.
Khẳng định trên cơ sở chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và dành ưu tiên hàng đầu cho quan hệ đặc biệt với Lào.
Các bộ ngành cần tích cực triển khai các thỏa thuận, hiệp định hợp tác giữa hai nước.
Đồng thời tập trung đề xuất xây dựng phương hướng hợp tác giữa hai nước trong giai đoạn tới.
Tạo động lực mới cho quan hệ Việt Nam Lào để đẩy mạnh quan hệ theo hướng hiệu quả thực chất.
Các bộ ngành tham gia cuộc họp đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình triển khai các hoạt động hợp tác cụ thể giữa hai nước trong phạm vi phụ trách.
Báo cáo dự kiến phương hướng hợp tác trong giai đoạn mới, trong đó tập trung giải quyết các vấn đề còn tồn tại.
Thúc đẩy mạnh mẽ liên kết kinh tế và tăng cường hơn nữa hợp tác văn hóa, giáo dục, giao lưu nhân dân.
Tăng cường giáo dục truyền thống quý báu của quan hệ hợp tác Việt Nam Lào cho thế hệ trẻ.
Kết thúc cuộc họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ đạo các bộ ngành địa phương cần quyết tâm cao độ trong triển khai dự án hợp tác trọng điểm giữa hai nước.
Đồng thời, nỗ lực chuẩn bị tốt để bảo đảm thành công kỳ họp lần thứ 43 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Trong đó, phấn đấu hoàn thành các văn kiện hợp tác quan trọng như chiến lược hợp tác kinh tế, văn hóa, giáo dục, khoa học kỹ thuật Việt Nam Lào giai đoạn 2021.
Và Hiệp định Hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn 2021-2025 để kịp ký dịp này, tạo nền tảng định hướng thúc đẩy quan hệ vĩ đại Việt Nam Lào.
Tiếp tục phát triển mạnh mẽ vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, hợp tác, phát triển ở khu vực và quốc tế.